Tổng Công ty Bưu điện Việt Nam và Báo Thiếu niên Tiền Phong phối hợp tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 48 tại Việt Nam.
Cuộc thi năm nay được tổ chức với đề tài Hãy viết một bức thư về người hùng của em.
Thời gian phát động và triển khai trên phạm vi toàn quốc từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Suốt thời gian phát động cuộc thi, ban tổ chức đã nhận được hơn 1 triệu bức thư dự thi của các em học sinh trên khắp mọi miền Tổ quốc tham gia.
Các bức thư tham gia cuộc thi viết thư UPU năm nay có đề tài đậm hơi thở cuộc sống, cập nhật những xu hướng xã hội mới nhất, nóng bỏng nhất.
Các bức thư đa dạng như chính cuộc sống đang diễn ra.
Sau 5 vòng chấm, ban giám khảo quốc gia đã chọn 100 bài vào vòng chung khảo.
Kết quả chung cuộc gồm một giải nhất, ba giải nhì, năm giải ba, 30 giải khuyến khích và 61 giải cây bút triển vọng.
Cùng 6 giải đặc biệt dành cho học sinh nhỏ tuổi nhất và học sinh khiếm thị khuyết tật.
Em Nguyễn Thị Mai, học sinh lớp 10K, trường Trung học phổ thông Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Là chủ nhân của bức thư đạt giải nhất năm nay với bức thư về đề tài môi trường rất sáng tạo và độc đáo.
Trong cách đặt vấn đề và giải quyết vấn đề, cách trình bày logic chặt chẽ, thông điệp ý nghĩa.